Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, sáng nay, tỉnh này đã mở thêm một trạm kiểm soát dịch bệnh để kiểm soát người, phương tiện đi vào địa bàn thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, địa bàn tiếp giáp với Đà Nẵng.
Một trạm kiểm soát những người từ phía Nam vào địa bàn bằng xe máy, trạm còn lại sẽ kiểm soát người vào địa phương bằng xe ô tô.
Ngoài ra, trên tuyến quốc lộ 1A, Thừa Thiên Huế còn đặt thêm trạm kiểm soát ở thị xã Hương Thủy để yêu cầu xe tuyến Nam Bắc đi vòng qua thành phố theo đường tránh Huế.
Lực lượng biên phòng cũng đã nhận được lệnh chốt chặn, kiểm soát đường biển, không cho người từ Đà Nẵng đi thuyền vào Lăng Cô rồi đi về phía Bắc.